các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vì vậy, toàn lực lượng ở bốn cấp công an phải khẳng định vai trò tiên phong, gương mẫu, đi đầu.
Triển khai thực hiện đề án 06, trong đó phải đảm bảo dữ liệu dân cư luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Và tập trung thực hiện tốt các dịch vụ công của lực lượng công an nhân dân.
Cải cách triệt để các thủ tục quy trình, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Đây là chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tổ trưởng tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Về đẩy mạnh thực hiện đề án 06 theo chức năng của lực lượng công an nhân dân.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, thành viên Ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an.
Thủ trưởng các đơn vị trong công an nhân dân.
Hội nghị được diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội và được kết nối đến công an cấp huyện xã.
Ở 63 tỉnh thành phố.
Ngày 6 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án 06.
Bộ Công an xác định với tinh thần vai trò gương mẫu đi đầu, thực hiện đề án 06.
Đã tập trung chỉ đạo quyết liệt công an các đơn vị địa phương.
Xuyên suốt theo bốn cấp công an với từng yêu cầu, nhiệm vụ và lộ trình cụ thể.
Xác định việc thực hiện đề án là một trong những công tác trọng tâm của toàn lực lượng.
Trong năm 2022 và những năm tiếp theo.
Thực hiện đề án 06, Bộ Công an có nhiệm vụ cung cấp 11 trên 25 dịch vụ công thiết yếu.
Trong đó đến nay đã hoàn thành tích hợp 7 trên 11 dịch vụ công.
Đối với 4 dịch vụ còn lại.
Dự kiến sẽ hoàn thành ngay trong tháng 4.
Hiện Bộ Công an cũng đã đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công ở mức độ 3.
Mức độ 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an với 224 dịch vụ công ở một số lĩnh vực.
Tại hội nghị, các ý kiến đã thẳng thắn làm rõ nhiều vấn đề.
Trong đó nhấn mạnh đến công tác bảo đảm dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Gắn với nâng cao hiệu quả công tác quản lý cư trú, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Tại cơ sở, việc cấp căn cước công dân gắn chip điện tử và cấp tài khoản định danh điện tử.
Cho công dân còn nhiều hạn chế tồn tại, phân tích từ những nguyên nhân khó khăn vướng mắc.
Trong quá trình triển khai đề án.
Các ý kiến cũng đã đề xuất những giải pháp kiến nghị khắc phục trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những nỗ lực cố gắng.
Của công an các đơn vị địa phương trong 3 tháng triển khai đề án 06 vừa qua.
Hiện nay các nhiệm vụ trong quá trình triển khai đề án 06 khó khăn hơn.
Phức tạp hơn và cũng chưa có tiền lệ.
Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương phải tiếp tục khẳng định rõ.
Vai trò trách nhiệm của mình, không được để trùng xuống, tập trung giải quyết ngay.
Những khó khăn vướng mắc, nếu không sẽ dẫn tới nguy cơ chậm tiến độ triển khai đề án 06.
Về nhiệm vụ công tác thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Phải thống nhất nâng cao nhận thức sâu sắc, đầy đủ về ý nghĩa và tầm quan trọng.
Của đề án 06 xuyên suốt theo 4 cấp công an, nhất là thủ trưởng công an các cấp.
Tâm vị trí của cái công việc này là rất quan trọng.
Mà chính phủ đặt vấn đề là kiểm điểm hàng tháng.
Nếu chúng ta không kiểm điểm hàng tháng, chúng ta không có cái số liệu, không có dữ liệu.
Không có tình hình để báo cáo với chính phủ.
Tập trung làm tốt vai trò thường trực, tham mưu với chính phủ, cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong triển khai các nội dung của đề án.
Khó khăn đến đâu phải tháo gỡ ngay.
Phải đề xuất ngay, không để chần chừ, không tháo gỡ.
Nếu các đồng chí có vấn đề gì khó nữa, không đề xuất được với cấp ủy.
Hoặc là nó vênh với tinh thần của ban chỉ đạo của bộ, đồng chí báo cáo bộ.
Chúng tôi sẽ sắp xếp lực lượng, thời gian làm việc các địa phương tháo gỡ ngay cho các đồng chí.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu phải hoàn thành ngay việc thành lập tổ công tác.
Rà soát dữ liệu tại cấp xã, đảm bảo dữ liệu dân cư luôn đúng đủ sạch sống.
Trong đó, Bộ trưởng đặc biệt lưu ý việc làm sạch dữ liệu và duy trì thường xuyên hàng ngày.
Việc bổ sung cập nhật dữ liệu dân cư.
Đây là yêu cầu có ý nghĩa sống còn đối với cơ sở dữ liệu dân cư.
Bây giờ hiện nay rất nhiều các nơi đang muốn kết nối này.
Nhưng mà mình đòi hỏi là những cái dữ liệu đó phải được sạch, phải được sống, phải được đúng, phải được đủ.
Mới kết nối được.
Chứ còn nếu chúng ta kết nối với những cái cơ sở dữ liệu mà của các ngành khác.
Mà lại không đảm bảo cái tiêu chí của chúng ta.
Thì cái dữ liệu chúng ta cũng bị ảnh hưởng.
Thì nội bộ chúng ta phải làm sạch cái dữ liệu của chúng ta đầu tiên.
Bây giờ tất cả những cái tồn tại C06 đã thông báo rồi. Đấy.
Những cái chưa sạch đó phải nhanh chóng khẩn trương.
Đấy, nay mai chỗ nào, đơn vị nào, cá nhân nào mà ẩu về cái này.
Làm bẩn dữ liệu này phải kỷ luật.
Tôi đề nghị các đồng chí giám đốc công an địa phương phải quán triệt.
Tinh thần rất quyết liệt, kiểm tra, đôn đốc, đánh giá.
Trách nhiệm từng cấp.
Đây là mệnh lệnh chiến đấu, đấy, cũng là kỷ luật công tác của lực lượng công an.
Bộ trưởng cũng yêu cầu thực hiện nghiêm việc thông báo đầy đủ mã số định danh cho công dân.
Triển khai cấp căn cước công dân cho 100% công dân đủ điều kiện.
Gắn với cấp tài khoản định danh điện tử, tài khoản ngân hàng.
Để thực hiện các tiện ích của đề án.
Đối với việc triển khai các dịch vụ công của lực lượng công an nhân dân.
Trên môi trường điện tử, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện theo đúng tiến độ, cải cách triệt để các thủ tục quy trình.
Xác định đây vừa là tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Nhưng cũng là để phục vụ tốt công tác quản lý xã hội.
Và bây giờ định danh rất rõ rồi, phân cấp cũng rất cụ thể.
Dân không phải đi lên tỉnh nữa, huyện nữa để đăng ký cái này nữa.
Đăng ký ngay tại xã, tại nhà mà phải làm chuẩn cái số hóa các dữ liệu.
Người dân không phải đến những cái trụ sở đó, đi lại ngoài đường cũng vắng hơn lên.
Không phải mất tiền mua vé xe đi lại, không mất thời gian, tiết kiệm.
Không biết bao nhiêu tiền ở những cái lợi ích này.
Cái lợi ích nó vô cùng lớn.
Để thực hiện đề án đúng tiến độ, Bộ trưởng yêu cầu việc xây dựng và hoàn thiện.
Các văn bản pháp luật, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn hệ thống và dữ liệu.
Các đơn vị rà soát quy hoạch đường truyền, đồng thời đảm bảo nguồn nhân lực.
Kinh phí, phương tiện đáp ứng việc thực hiện đề án 06 ở mức cao nhất.
Đối với công tác tuyên truyền.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ phải đẩy mạnh hơn nữa bởi đề án 06 có nhiều nội dung mới.
Do đó cần tăng cường tuyên truyền vận động để cán bộ chiến sĩ và nhân dân nắm.
Hiểu rõ những tiện ích của dịch vụ công trong triển khai thực hiện đề án 06.
Đi vào cuộc sống một cách thiết thực, hiệu quả.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã biểu dương những nỗ lực của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong quý I năm 2021.
Trong quý 1, Đảng ủy, lãnh đạo cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã hoàn thành nhiều nội dung chương trình công tác, bảo đảm chất lượng tiến độ.
Nổi bật như tham mưu ban hành và tổ chức thực hiện chương trình công tác kiểm tra giám sát năm hai nghìn.
Của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Kế hoạch sơ kết việc thực hiện quy chế phối hợp giữa Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Với Đảng ủy Công an Trung ương, giúp Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ trì phối hợp với các tỉnh ủy, thành ủy thực hiện 11 kế hoạch kiểm tra giám sát chuyên đề.
Tại Đảng bộ công an các địa phương, đồng thời tiếp tục làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Kiện toàn lãnh đạo chỉ huy, đoàn kết thống nhất, xây dựng Đảng bộ cơ quan vững mạnh phát triển.
Đồng tình với phương hướng nhiệm vụ trong quý 2, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ lưu ý đơn vị tiếp tục tham mưu.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương giúp Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo, chỉ đạo công tác kiểm tra giám sát, tham mưu thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát.
Theo quy định của điều lệ Đảng, trong đó tập trung hoàn thiện, triển khai đề án nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của Ủy ban kiểm tra, cơ quan Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác kiểm tra giám sát tại cơ quan Ủy ban kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Còn vào sáng ngày hôm nay, tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị báo cáo viên Trung ương tháng 4 năm 2022.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự hội nghị.
Và báo cáo thông tin cụ thể về hai dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Đó là luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thông tin một số nội dung lớn của dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh mục đích lớn nhất của cơ quan soạn thảo khi xây dựng luật.
Là hướng tới việc tinh giản biên chế, giảm chi ngân sách, cụ thể hóa và tạo cơ sở pháp lý.
Để đảm bảo thi hành quy định của Hiến pháp năm 2013 về quyền con người, quyền công dân.
Đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Tạo cơ sở pháp lý đầy đủ, tương xứng hơn trong xây dựng hoạt động quản lý sử dụng các lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, góp phần phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật khác.
Về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở. Khẳng định việc kiện toàn lực lượng bảo vệ dân phố.
Lực lượng công an xã bán chuyên trách và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng hiện nay.
Sẽ đảm bảo không làm tăng số lượng người hoạt động, không làm tăng chi ngân sách mà kiện toàn.
Tinh gọn, thống nhất một đầu mối, khắc phục được những chồng chéo mâu thuẫn trong thực hiện nhiệm vụ giữa các lực lượng. Tiếp tục hoàn thiện cơ sở pháp lý, cơ chế chính sách về xây dựng lực lượng tham gia bảo vệ.
Cơ sở, xây dựng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở đảm bảo hợp lý về tổ chức, các thành viên tham gia có phẩm chất và năng lực, được trang bị các phương tiện thiết bị đủ sức hoàn thành nhiệm vụ được giao. Như vậy đây là lần đầu tiên ở một cái nghị quyết của Bộ Chính trị đã quy định rất rõ vai trò, vị trí pháp lý, chính trị của cái lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Và việc xây dựng dự luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở là nhằm cụ thể hóa cái rất rõ nghị quyết 12 của Bộ Chính trị vừa mới ban hành.
Thông tin về sự cần thiết ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ về cơ sở pháp lý và thực tiễn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh việc hoàn thiện thể chế pháp luật trong lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Là quan điểm chỉ đạo xuyên suốt thống nhất của Đảng, Nhà nước trong thời gian qua.
Là sự cụ thể hóa hiến pháp để giải quyết những vấn đề thực tiễn về trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Theo thống kê, từ năm 2009 đến năm 2021, toàn quốc đã xảy ra hơn 361.600 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết hơn 113.800 người.
Bị thương gần 357.000 người.
Tình trạng vi phạm khi tham gia giao thông vẫn còn diễn ra phổ biến.
Các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông đường bộ diễn biến hết sức phức tạp.
Đã phát hiện xử lý hơn 40.000 vụ vi phạm pháp luật hình sự trên tuyến giao thông.
Tình hình nêu trên cho thấy an ninh con người trong lĩnh vực giao thông đường bộ chưa được đảm bảo.
Và đây cũng chính là góc độ tiếp cận của cơ quan soạn thảo xây dựng luật với mục tiêu cuối cùng.
Là bảo vệ tính mạng, tài sản, quyền con người khi tham gia giao thông.
Chúng ta có thể hình dung là luật giao thông đường bộ năm 2000.
Là được quy định một cái bộ luật nhưng mà điều chỉnh đồng thời ba cái lĩnh vực.
Đó là cái lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Thứ hai là lĩnh vực về hạ tầng đường bộ.
Và thứ ba là vận tải đường bộ.
Như vậy trong một cái đạo luật.
Mà quy định cả ba cái.
Lĩnh vực có cái tính độc lập như vậy thì trong các cái quy định chi tiết.
Đang còn có rất nhiều vấn đề bất cập không được điều chỉnh.
Và sau này chúng ta phải sử dụng các cái văn bản dưới luật để điều chỉnh.
Và điều chỉnh những cái văn bản dưới luật này.
Nó liên quan đến hạn chế các cái vấn đề hạn chế của quyền con người, quyền con người.
Ví dụ như là khi xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Thì các lực lượng chức năng cần phải khoanh vùng.
Cắt đường chẳng hạn tôi nói.
Một cái hành vi cắt đường thôi.
Cô lập cái đường đấy để đảm bảo cho cái việc khám nghiệm.
Và xử lý cái hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Nó cũng là liên quan đến cái.
Ảnh hưởng đến cái quyền con người, quyền đi lại của con người.
Thì cái việc xử lý tai nạn giao thông.
Không được quy định trong luật giao thông đường bộ.
Mà được quy định bằng các cái nghị định.
Và thậm chí là thông tư.
Và thông tư của Bộ Giao thông Vận tải cũng có.
Thông tư của Bộ Công an cũng có.
Và những cái thông tư này thì cũng được rà soát.
Để điều chỉnh.
Có những mặt nó chồng lấn.
Có những mặt thì không đề cập.
Do đó cũng rất khó khăn cho cái lực lượng thực hiện chức năng.
Và cũng phần nào ảnh hưởng đến cái việc đảm bảo thực hiện quyền con người.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tập trung điều chỉnh 6 nhóm chính sách.
Trong đó so với luật giao thông đường bộ năm 2008.
Dự thảo luật đã cụ thể hóa những biện pháp.
Cơ chế tổ chức giao thông an toàn.
Phòng ngừa, giải quyết ủn tắc giao thông.
Và khắc phục các bất cập là nguyên nhân.
dẫn đến tai nạn giao thông.
Đồng thời quy định về trách nhiệm của người điều khiển phương tiện.
Người liên quan và người có mặt tại hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Phát hiện, tiếp nhận, xử lý tin báo.
Cứu nạn cứu hộ tai nạn giao thông.
Điều tra, giải quyết, thống kê tai nạn giao thông.
Cũng vào sáng nay tại Hà Nội.
Văn phòng Chủ tịch nước.
Tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Công bố pháp lệnh trình tự.
Thủ tục Tòa án nhân dân.
Xem xét quyết định việc đưa người nghiện ma túy.
Từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Tại họp báo.
Chủ nhiệm văn phòng Chủ tịch nước Lê Khánh Hải.
Đã công bố lệnh của Chủ tịch nước.
Về việc công bố pháp lệnh nêu trên.
Pháp lệnh trình tự.
Thủ tục Tòa án nhân dân xem xét quyết định.
Việc đưa người nghiện ma túy.
Từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Được thông qua gồm 5 chương.
Với 48 điều.
Quy định trình tự, thủ tục tòa án.
Nhân dân xem xét quyết định.
Việc đưa người nghiện ma túy.
Từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Pháp lệnh này có hiệu lực.
Từ ngày Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Thông qua ngày 24 tháng 3.
Thưa quý vị, sau 2 năm tạm hoãn.
Do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 4.
Hội Nhà báo Việt Nam và Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổ chức Hội báo toàn quốc năm 2022.
Với chủ đề Đoàn kết chuyên nghiệp.
Hiện đại và nhân văn.
Tại Bảo tàng Hà Nội.
Đây là thông tin được đưa ra.
Tại buổi họp báo về sự kiện này.
Diễn ra vào sáng hôm nay.
Hội báo toàn quốc năm hai nghìn.
Được tổ chức trên quy mô quốc gia.
Với sự tham gia rộng rãi.
Của các cơ quan báo chí.
Các cấp hội nhà báo trên toàn quốc.
Hoạt động trưng bày các ấn phẩm báo xuân.
Và các ấn phẩm báo chí tiêu biểu.
Đầu năm 2022.
Bao gồm 4 khu vực.
Gồm khu trưng bày chuyên đề.
Khu trưng bày báo chí khối trung ương.
Khu vực trưng bày báo chí 63 tỉnh thành.
Và khu vực trưng bày khối các đơn vị đào tạo.
Bồi dưỡng báo chí.
Đặc biệt, tại Hội báo toàn quốc năm hai nghìn.
Sẽ có nhiều hoạt động.
Có ý nghĩa về chính trị, xã hội.
Nghề nghiệp, tạo điểm nhấn.
Làm nên nét đặc sắc cho hội báo như.
Lễ trưng bày 100 năm báo Le Paria.
Người cùng khổ, triển lãm ảnh báo chí.
Những nẻo đường xuân, diễn đàn vấn đề hôm nay.
Chuyển đổi số.
Ngoài ra, tại hội báo.
Ban tổ chức sẽ trao các giải.
Bìa báo Tết ấn tượng.
Giao diện báo điện tử ấn tượng.
Chương trình phát thanh, chương trình truyền hình ấn tượng.
Và giải ấn tượng báo chí hai nghìn.
Dành cho tập thể hoặc cá nhân.
Tổ chức sự kiện, hoạt động hấp dẫn.
Có dấu ấn trong khuôn khổ hội báo.
Ngày hôm nay tại khu du lịch Tam Trúc.
Sao, huyện Kim Bảng.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Phối hợp với Trung tâm Truyền thông Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và công an tỉnh Hà Nam.
Tổ chức hoạt động Tết trồng cây năm hai nghìn hai mươi.
Thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mùa xuân là Tết trồng cây.
Làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Nhằm phát huy nét đẹp truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Góp phần thực hiện có hiệu quả đề án.
Trồng 1 tỷ cây xanh.
Giai đoạn 2021-2025 của Chính phủ.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Phối hợp với Trung tâm Truyền thông Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và công an tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức trao tặng và trồng 100 cây hoa ban.
Tại khu du lịch Tam Trúc Ba Sao Kim Bảng.
Trong dịp này, Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Đã tặng hai cây nước nóng lạnh.
Cho Ủy ban nhân dân.
Và công an thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng.
Thưa quý vị, thông thường khi làm việc dưới lòng đất.
Hoặc trong hố ga nếu như không trang bị đầy đủ.
Thiết bị bảo hộ, mặt nạ chống độc.
Rất dễ bị ngộ độc khí ga.
Và trong những trường hợp ấy.
Chỉ cần chậm một chút là nạn nhân có thể nguy kịch.
May mắn đã đến với bốn công nhân.
Tại tỉnh Quảng Ninh khi được lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Quảng Ninh giải cứu kịp thời.
Ba giờ chiều.
Tại cống ngầm công viên Lán Bè.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Công nhân môi trường đô thị.
Bất ngờ bị ngạt khí ga trong lúc nạo vét cống.
Choáng, ngất, không thể lên bờ.
Nhưng may mắn đã đến.
Cùng với sự xuất hiện.
Của các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ.
Kịp thời có mặt tại hiện trường.
Khẩn trương triển khai đội hình.
Chỉ sau 5 phút, các nạn nhân đã nhanh chóng.
Được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Muộn một chút nữa thôi.
Rất có thể số người mất mạng không dừng lại.
Ở con số 1.
Với những người sống sót, tỉnh lại an toàn.
Sau tai nạn, người đầu tiên.
Họ dành lời biết ơn chân thành.
Chắc chắn là các anh.
Những chiến sĩ công an đã kéo họ.
Từ cõi chết trở về.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án hình sự.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư.
Nhân Trạch thuộc Tổng công ty Tín Nghĩa.
Vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành điều tra liên quan đến.
Sai phạm trong quá trình thực hiện dự án.
Khu dân cư Long Tân Phú Thạnh.
Tại xã Long Tân và Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch.
Do công ty cổ phần đầu tư.
Nhân Trạch làm chủ đầu tư.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định dự án.
Với quy mô 500 hectare này có dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật khi một số cá nhân.
Liên quan đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Để điều tra mức độ sai phạm của các tổ chức.
Và hành vi vi phạm của những cá nhân liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục.
Điều tra, xác minh sớm, xử lý.
Theo quy định pháp luật đối với cá nhân.
Tổ chức liên quan đến sai phạm này.
Thưa quý vị, tình hình tội phạm ma túy.
Vẫn liên tục có những diễn biến rất phức tạp.
Nghiêm trọng và tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Với phương thức thủ đoạn rất mới.
Thường xuyên thay đổi.
Và triệt để lợi dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ.
Để đối phó sự kiểm soát.
Phát hiện bắt giữ của các lực lượng chức năng.
Và trong bối cảnh đó.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Mà chủ công là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy đã đẩy mạnh tấn công.
Chấn áp tội phạm ma túy.
Theo đó thì các đường dây ổ nhóm tội phạm ma túy.
Vẫn tiếp tục được phát hiện, đấu tranh bóc gỡ.
Với quyết tâm không để loại tội phạm này.
Gia tăng hoạt động.
Một đường dây mua bán ma túy.
Theo đường hàng không vận chuyển từ Anh.
Về Việt Nam tiêu thụ.
Vừa bị công an Nghệ An xác lập chuyên án.
Và triệt phá thành công.
Thông qua tin nhắn trên các trang mạng xã hội.
Đối tượng Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1988.
chú phường Hưng Bình, thành phố Vinh.
Đã móc nối với người thân của mình.
Đang sinh sống tại Anh.
Cầu kết tạo thành đường dây.
Đưa ma túy từ Anh về Nghệ An tiêu thụ.
Tuấn có nhiệm vụ nhận hàng.
Tại Nghệ An.
Sau đó chia nhỏ để phân phối cho các đại lý trên địa bàn.
Cơ quan công an đã thu giữ.

Nhiều đường dây tội phạm ma túy.
Hoạt động xuyên quốc gia.
Đã liên tiếp bị bóc gỡ trong thời gian qua.
Chúng triệt để lợi dụng mạng internet.
Để kết nối với nhau.
Bàn bạc tìm mọi cách đưa ma túy.
Từ nước ngoài vào Việt Nam tiêu thụ.
Nổi lên là các hoạt động mua bán.
Vận chuyển ma túy dọc biên giới Việt Lào.
Tại Đắk Nông.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Lần đầu tiên và số lượng ma túy lớn nhất.
Từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Đã bị triệt phá.
Các đối tượng trong đường dây này.
Đã liên hệ với một đối tượng đang sinh sống.
Tại Lào để đặt mua ma túy.
Sau đó, chúng vận chuyển ma túy qua cửa khẩu.
Bờ Y đưa về tỉnh Đắk Nông.
Tiêu thụ. Ban chuyên án đã bắt giữ.
Ba đối tượng cùng tăng vật.
Là 10 bánh heroin.
Và xuyên quốc gia.
Có yếu tố nước ngoài.
Và các đối tượng thì hoạt động khép kín.
Từ khâu cất giấu.
Vận chuyển đến tiêu thụ.
Và các đối tượng trong đường dây.
Thường hay có cái mối quan hệ là.
Gia đình, dòng tộc.
Hay là quan hệ về tình cảm.
Có cái phân chia.
Từng cái giai đoạn.
Mà phạm tội.
Hoạt động đơn tuyến.
Do vậy là cái việc khai thác.
Mở rộng là hết sức khó khăn.
Trên tuyến Tây Bắc.
Sau 6 tháng triển khai thực hiện.
Phương án số 02 của Bộ Công an.
và phương án số ba nghìn sáu trăm ba mươi một
Của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, về phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm ma túy.
Trên tuyến Tây Bắc.
Các đơn vị chức năng đã phát hiện.
Bắt giữ gần 1.400 vụ.
Với gần 1.800 đối tượng.
Tàng trữ, mua bán, vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu hơn 200 kg heroin.
Gần 100 kg ma túy.
Gần 2.000 kg thuốc phiện.
Trên 1,7 tỷ đồng.
Gần 9.000 m2 diện tích trồng cây thuốc phiện.
Với gần 31.000 cây.
Bị phát hiện và phá nhổ.
Những con số trên.
Đã phần nào minh chứng cho cuộc chiến.
Không ngừng nghỉ giữa lực lượng công an.
Với sự xảo quyệt, liều lĩnh.
Của tội phạm ma túy trên tuyến lửa Tây Bắc.
Rất nhiều cái đối tượng đã lao xe vào chúng tôi.
Và thậm chí là sử dụng.
Bơm kim tiêm.
Cũng như là vũ khí nóng.
Để chống trả lại lực lượng chức năng.
Hiện nay thì tội phạm về ma túy.
Có thể nói là chúng hoạt động hết sức là manh động.
Hầu hết các đối tượng.
Thì đều có trang bị.
Các loại vũ khí.
Trong cái quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Chính vì như thế cho nên là.
Chúng tôi cũng phải điều tra.
Nghiên cứu rất kỹ về đối tượng.
Từ đó chúng tôi xây dựng.
Những phương án đấu tranh.
Làm thế nào đó phải đạt được cái mục tiêu.
Vừa bắt giữ được đối tượng.
Vừa thu giữ được vật chứng để xử lý.
Nhưng đồng thời cũng phải đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn cho lực lượng.
Của chúng tôi cho quần chúng nhân dân.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Quán triệt thực hiện theo đúng phương châm chỉ đạo.
Của lãnh đạo Bộ Công an đó là.
Phải triệt phá được toàn bộ đường dây.
Ổ nhóm, bắt giữ bằng được.
Số đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Triệt phá ngay các đường dây, tụ điểm.
Khi mới hình thành.
Không được để xảy ra tình trạng nuôi lớn rồi mới đánh.
Tăng cường hợp tác quốc tế.
Trong việc bắt giữ tội phạm ma túy.
Ngay từ bên kia biên giới.
Kiên quyết không để Việt Nam.
Trở thành địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế. Chúng ta ở trong cái vị trí địa lý chúng ta.
Karaoke, massage sẽ được hoạt động trở lại từ giờ ngày 8 tháng 4.
Xong phải đảm bảo các vấn đề về phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các sở, ban, ngành, các đơn vị, tổ chức và người dân trên địa bàn thành phố.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Cụ thể, đối với các loại hình kinh doanh dịch vụ như karaoke, massage, quán bar.
Trò chơi điện tử, internet hoạt động trở lại nhưng phải đảm bảo các điều kiện theo quy định.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo hướng dẫn của cơ quan y tế và các quy định liên quan.
Khuyến cáo khách hàng khi có các biểu hiện nghi ngờ bệnh như ho, sốt, khó thở, mất vị giác.
Không sử dụng dịch vụ và tham gia các hoạt động tại các địa điểm trên.
Cần đến các cơ sở y tế để được tư vấn và hướng dẫn.